Tù. Trong phiên xét xử, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh khẳng định có đủ cơ sở để khẳng định bị cáo Hằng cùng 4 đồng phạm.
Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân và Đặng Anh Quân phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Hằng cũng thừa nhận các hành vi đã nêu trong cáo trạng và cho rằng bị cáo sai là do bị kích động.
Đồng thời, bị cáo Hằng có nhiều đóng góp từ thiện, được nhiều bằng khen của các cơ quan tổ chức nên cần xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Dự kiến ngày mai 22 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ tuyên án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết đã triệu tập Nguyễn Văn Thường, trú tại huyện Quỳnh Phụ của tỉnh Thái Bình cùng vợ.
Để điều tra làm rõ về hành vi lập tài khoản Facebook kêu gọi từ thiện ủng hộ các nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini ở Khương Đình, Thanh Xuân.
Nhằm chiếm đoạt tài sản. Thường và vợ đã lập Facebook có tên là Hoài Thu, sau đó thì giả danh là bác sĩ trưởng khoa chấn thương và phục hồi.
Của Bệnh viện Bạch Mai đăng thông tin kêu gọi ủng hộ tiền giúp đỡ các nạn nhân kèm thêm số tài khoản ngân hàng.
Tuy nhiên, sau khi đăng bài thì chưa nhận được khoản tiền ủng hộ nào.
Trước tình trạng trên, thì Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân khi quyên góp ủng hộ cho bất kỳ trường hợp nào.
Phải xem xét mức độ uy tín.
Tổ chức cá nhân đứng ra kêu gọi từ thiện, tránh bị lợi dụng để trục lợi.
Liên quan đến vụ việc một nam thanh niên bị chặn đánh đến bất tỉnh trên quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Thanh Hóa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bắt tạm giam ba bị can để điều tra về hành vi giết người.
Ba đối tượng là Lê Văn Định, Lê Văn Ba và Nguyễn Hoàng Dương đều trú tại huyện Nông Cống của tỉnh Thanh Hóa.
Nhóm này khai nhận cho rằng anh Nguyễn Danh Sơn, sinh năm 1992, quê ở huyện Đông Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa điều khiển xe máy phía trước không cho xe tải của các đối tượng vượt lên.
Tuy nhiên khi đã cho xe vượt lên thấy anh Sơn vẫn đi gần sát phía sau.
Nghĩ rằng anh Sơn cố tình bám theo nên nhóm này đã dừng xe hành hung khiến nạn nhân bất tỉnh.
Ngày 21 tháng 9, Công an huyện Yên Thành của tỉnh Nghệ An cho biết đang tạm giữ Trần Khắc Đương.
Và Nguyễn Văn Nhật về hành vi buôn bán hàng cấm, tức là pháo nổ.
Thu giữ gần 420 kg pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Yên Thành phát hiện Đương và Nhật có biểu hiện nghi vấn.
Hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ nên đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng.
Thu giữ 20 kg pháo nổ.
Khám xét khẩn cấp nhà của Đương thu giữ thêm 400 kg pháo cùng một số tăng vật liên quan.
Hai đối tượng khai nhận mua pháo tại khu vực phía Nam rồi vận chuyển về huyện Yên Thành.
Dự định để tiêu thụ trong dịp Tết Nguyên đán.
Sáng cùng ngày, đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận 12 tp hcm phối hợp cùng với đội quản lý thị trường số 12.
Kiểm tra một điểm kinh doanh tại phường Thanh Xuân, quận 12, phát hiện 3.500 chiếc bánh trung thu không có hóa đơn chứng từ.
Khi được yêu cầu, chủ cơ sở chưa xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và các hóa đơn chứng từ liên quan.
Người này cho biết đã liên hệ và nhập số bánh này từ một cửa hàng trên địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó về bán lại cho khách hàng để hưởng tranh lệch. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.